Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 4, tỉnh Thanh Hóa nghiêm cấm các tàu thuyền ra khơi.
Hoãn tất cả các cuộc họp, tập trung chỉ đạo ứng phó với bão số 4.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu các đơn vị theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, mưa lũ.
Thông tin cảnh báo kịp thời đến chính quyền địa phương và người dân biết để chủ động triển khai.
Các biện pháp phòng tránh ứng phó có hiệu quả, nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi.
Tổ chức hướng dẫn tàu thuyền neo đậu đảm bảo an toàn.
Tuyệt đối không để người ở lại trên các tàu thuyền, lồng bè và các tròi canh nuôi trồng thủy sản.